Phù Yên là một trong những huyện thường xuyên chịu ảnh hưởng do mưa lũ của tỉnh Sơn La.
Với địa hình cao hiểm trở, nhiều điểm bản xa trung tâm, điều kiện đi lại sinh hoạt còn rất nhiều khó khăn.
Đã ảnh hưởng không nhỏ tới công tác giáo dục.
Và với tình yêu nghề, mến trẻ, các cô giáo vùng cao đã không quản ngại khó khăn, bám bản, bám trường.
Mang cái chữ đến với học sinh thân yêu.
Giữa bốn bề chỉ cây và núi, với muôn vàn khó khăn, giữ được tâm huyết với công việc gieo chữ cho học trò trên vùng cao.
Là thử thách với các giáo viên, đặc biệt là giáo viên trẻ.
Cô Lò Khánh Linh sinh năm 1993, là giáo viên trường mầm non Bình Minh ở bản Suối Tiếu.
Xã Đá Đỏ, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La, lên điểm trường từ tháng 9 năm 2000.
Cô là giáo viên mầm non trẻ nhất của trường.
Mới ngày đầu lên nhận lớp, cô còn nhiều bỡ ngỡ.
Nhiều lúc cũng thấy nản bởi vì đi lửa đường xa, cái năm đầu tiên lên tuần nào cũng bị ngã xe.
Một tuần sửa xe một lần, cứ một tuần sửa xe một lần nên năm nay thì nó còn đỡ.
Năm ngoái nó có cái đợt mùa mưa bão ấy thì không về được ở nhà thì cũng lo lắng.
Nói chung là được các cô động viên thôi.
Xong đi bộ về đường thủy.
Đầu năm này thì bị tắc đường thì cũng toàn đi đường thủy xong đi bộ lên.
Được sự quan tâm của nhà trường dành cho các cán bộ giáo viên trẻ nhất.
Mọi khó khăn của các cô đều được chia sẻ, giúp đỡ nhau.
Cô Linh không còn thấy cô độc nơi miền sơn cước.
Lâu dần cô thêm yêu cuộc sống nơi này, khám phá những điều thú vị mà ở thành thị không có.
Đây là cây lá trồng phoi đây.
Lá trồng phoi này có vị chua này.
Trong một bát canh của giáo viên vùng cao lúc nào cũng có chua này.
Của lá chùm phoi này, ngọt của rau ngót này, với lại đắng của lá rau mơ.
Cái này món khoái khẩu của em đấy, lên đây em mới biết thôi.
Trường mầm non Bình Minh ở bản Suối Tiếu, xã Đá Đỏ, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La có 6 điểm trường.
Các điểm trường cách nhau trung bình là từ 15 đến 20 km.
Xa trung tâm 80 km, có 9 cán bộ giáo viên đều là nữ.
Mỗi điểm trường có một cán bộ.
Khó khăn về kinh tế, giao thông cách trở nên tỷ lệ hộ nghèo khá cao.
Cả bản có 62 hộ nghèo, 19 hộ cận nghèo, 10 hộ cơ bản thoát nghèo, với hơn 450 nhân khẩu.
Học sinh của xã là dân tộc thiểu số.
Các thầy cô thì cũng thường xuyên là bám trường, bám lớp.
Và yêu nghề mến trẻ và tâm huyết với nghề, thực hiện tốt cái ngày giờ công 2 buổi trên ngày và đảm bảo cái công tác chăm sóc giáo dục trẻ.
Con đường gieo chữ còn dài, con đường để trẻ em dân tộc đến với cái chữ còn xa.
Hơn nữa, nếu không có nhiệt huyết và sự hy sinh của các thầy cô giáo để mang tới cho các em cả một miền tri thức bằng những tình cảm yêu thương nhất.
Các cô đang ngày ngày thắp lên ngọn lửa, vượt mọi khó khăn gian khổ của trẻ em vùng cao.